Tại Hà Tĩnh, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Tĩnh.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 255 năm ngày sinh, tưởng niệm 200 năm ngày mất.
Đại thi hào dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Du.
Tham dự lễ kỷ niệm có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Đại thi hào Nguyễn Du sinh năm 1765, tên chữ là Tố Như, hiệu là Thanh Hiên.
Quê ở làng Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Năm 1820, khi vua Minh Mệnh lên ngôi, Nguyễn Du được cử làm chánh sứ đi Trung Quốc lần nữa để cầu phong.
Nhưng ông chưa kịp đi thì đã mất tại Huế, hưởng thọ 56 tuổi.
Nguyễn Du là nhà thơ thiên tài của dân tộc Việt Nam, tên tuổi và sự nghiệp của ông.
Đặc biệt là tác phẩm Truyện Kiều, đỉnh cao của nền văn học cổ điển nước nhà.
Đã góp phần đưa văn học Việt Nam vượt ra khỏi bờ cõi quốc gia.
Trở thành một phần của tinh hoa văn hóa nhân loại, ghi dấu ấn của văn học Việt Nam trên thi đàn quốc tế.